Cục Hàng không vừa có văn bản gửi các hãng hàng không Vietnam Airlines, Bamboo Airways.
Vietjet, Jetstar, Pacific Airlines, Vasco liên quan đến việc mở bán vé máy bay và hoàn tiền vé.
cho hành khách trong giai đoạn phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Cục Hàng không yêu cầu các hãng hàng không chỉ được mở bán các chuyến bay đã được Cục Hàng không Việt Nam cấp phép.
Đối với những chuyến bay đã được mở bán không theo phép bay đã cấp.
Các hãng hàng không phải hoàn trả tiền vé cho hành khách mà không thu bất cứ khoản tiền nào.
Cục Hàng không Việt Nam sẽ giám sát chặt chẽ hoạt động bán, khai thác các chuyến bay của các hãng hàng không để xử lý nghiêm vi phạm.
Và thường xuyên theo dõi đường dây nóng, kịp thời nắm bắt các phản ánh của hành khách để chuyển cho các hãng hàng không xử lý.
Hoặc Cục trưởng Cục Hàng không Việt Nam sẽ xử lý theo thẩm quyền.